Truyền thống anh hùng, vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Dự hội nghị có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban Chuyển đổi số Quốc gia, cùng lãnh đạo các bộ ban ngành. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Trưởng ban Chỉ đạo chuyển đổi số Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Ngày chuyển đổi số quốc gia mùng 10 tháng 10 với thông điệp vì một Việt Nam hùng cường thịnh vượng, khẳng định quyết tâm của chính phủ lấy chuyển đổi số là định hướng phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Với mục tiêu lấy người dân là trung tâm phục vụ, khoa học công nghệ là phương thức thực hiện, dựa trên nền tảng các quy định của pháp luật.
Bộ Công an là đơn vị đầu tiên hưởng ứng và công bố ngày chuyển đổi số của ngành công an là ngày 10 tháng 10 hàng năm.
Đây là sự kiện khẳng định quyết tâm chính trị và sự tiên phong đi đầu của lực lượng công an nhân dân trong tiến trình chuyển đổi số quốc gia, đồng thời truyền tải thông điệp đổi mới, sáng tạo, đột phá trong thực hiện công cuộc chuyển đổi số quốc gia.
Bộ Công an đã thành lập các ban chỉ đạo ở các cấp công an, từ bộ đến công an các địa phương, ban hành chương trình chuyển đổi số trong công an nhân dân đến năm 2025.
Định hướng đến năm 2030 và ban hành kế hoạch hoạt động cụ thể cho từng năm để thống nhất triển khai thực hiện trong toàn lực lượng.
Năm 2022, Bộ Công an đã ban hành kế hoạch chuyển đổi số, đặt ra 7 nhóm lĩnh vực công tác với 32 nhiệm vụ cụ thể.
Kết quả thực hiện trong 9 tháng năm 2022 đã đạt được nhiều thành tựu tích cực trên các lĩnh vực, hoàn thành cung cấp 192 trên 227 dịch vụ công thuộc thẩm quyền giải quyết của ngành công an.
Trên Cổng Dịch vụ Công Quốc gia và Cổng Dịch vụ Công Bộ Công an. Nhiều dịch vụ công trực tuyến của ngành công an đã nhận được sự hưởng ứng của nhân dân như đăng ký lưu trú, cấp hộ chiếu phổ thông, đăng ký phương tiện giao thông đến công an cấp xã.
Đặc biệt, trong ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và căn cước công dân, lực lượng công an đã cung cấp cho người dân nhiều tiện ích rất thiết thực về định danh nhân thân, sử dụng dịch vụ y tế, giáo dục, thanh toán không dùng tiền mặt.
Và trong thời gian tới sẽ tiếp tục.
Cung cấp thêm nhiều tiện ích khác phục vụ cho đời sống của người dân, góp phần xây dựng công dân số, xã hội số, nền kinh tế số.
Nhấn mạnh chuyển đổi số là xu thế tất yếu, đòi hỏi khách quan của sự phát triển và được xác định là yêu cầu bắt buộc để xây dựng Việt Nam trở thành quốc gia số, phát triển và thịnh vượng.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá cao việc Bộ Công an lấy ngày 10 tháng 10 hàng năm là ngày chuyển đổi số của ngành công an.
Chuyển đổi là một quá trình khó khăn.
Và chuyển đổi số.
Thì lại càng khó khăn.
Vì nó phải đáp ứng các cái yêu cầu điều kiện, cơ sở vật chất, rồi phương tiện.
Thời gian qua, Bộ Công an đã quyết liệt hành động, khẳng định vai trò tiên phong, nòng cốt và quyết tâm chính trị trong quá trình chuyển đổi số.
Công tác quản lý dân cư đặc biệt thể hiện qua việc triển khai đề án 06.
Một nhiệm vụ quan trọng, phức tạp.
Có tính lan tỏa cao, lợi ích thiết thực, hiệu quả, phục vụ chuyển đổi số quốc gia, phục vụ nhân dân, nhưng cũng rất khó.
Nhiệm vụ triển khai chuyển đổi số quốc gia là công việc rất lớn, rất chiến lược, nhưng phải bắt đầu bằng những hành động cụ thể, mục tiêu cụ thể, làm việc nào dứt điểm việc đó.
Thủ tướng khẳng định việc ngành công an tổ chức hội nghị về chuyển đổi số chỉ là những bước đầu, còn rất nhiều việc phải làm phía trước.
Bộ Công an cần quyết tâm cao hơn, nỗ lực lớn hơn.
Tiếp tục thực hiện tốt vai trò thường trực trong tổ chức triển khai đề án 06 của chính phủ.
Ứng dụng hiệu quả hệ thống định danh và xác thực điện tử phục vụ giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan đẩy nhanh quá trình kết nối, chia sẻ dữ liệu giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với Cổng Dịch vụ Công Quốc gia, hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của bộ, ngành, địa phương.
Đẩy nhanh tiến độ, nâng cao chất lượng cung cấp dịch vụ công trực tuyến cho người dân, đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu, đồng thuận và tham gia cùng với chúng ta.
Lấy người dân làm trung tâm, làm chủ thể. Mọi cái chính sách này phải hướng đến người dân và người dân phải tham gia để thực hiện thì cái chính sách pháp luật đấy mới thành công.
Các dịch vụ hành chính của ngành công an là những dịch vụ rất gần gũi, sát thực với người dân, số lượng.
Thực hiện lớn nên Bộ Công an cần phát huy tính tiên phong để tạo ra sức lan tỏa lớn.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công an tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Thông tin và Truyền thông và các bộ ngành liên quan tham mưu Chính phủ về quy mô, quy trình thủ tục xây dựng trung tâm dữ liệu lớn quốc gia.
Bảo đảm tuyệt đối an ninh mạng, an toàn thông tin cho các hệ thống thông tin các bộ, ban, ngành, địa phương, nhất là các hệ thống kết nối phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Đồng thời chia sẻ với những khó khăn vất vả, nỗ lực hết mình phục vụ nhân dân của lực lượng công an nhân dân thời gian qua, lãnh đạo Bộ Công an, đồng thời chia sẻ với những khó khăn, Nghiên cứu ứng dụng công nghệ số và các sản phẩm của cuộc cách mạng khoa học lần thứ tư trong công tác nghiệp vụ ngành công an, đáp ứng yêu cầu quản trị xã hội thông minh theo chức năng quản lý nhà nước về an ninh quốc gia, đổi mới sáng tạo, đột phá trong tiến trình chuyển đổi số. trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an.
Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 16, trong phiên làm việc vào chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo của Chính phủ tổng kết đánh giá việc thực hiện quy định tại khoản 3, Nghị quyết số 30/2021 QH15.
Về kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Trình bày báo cáo, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan nhấn mạnh, trong bối cảnh dịch COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, tạo ra những thách thức chưa từng có.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã chủ động sáng tạo trong áp dụng linh hoạt biện pháp chống dịch tại Nghị quyết 30 trên cơ sở bám sát thực tiễn, nhận định, dự báo tình hình dịch.
Đặc biệt, chính phủ đã thực hiện thành công chiến lược vaccine và có các quyết sách chuyển hướng chiến lược phù hợp với từng thời kỳ diễn biến dịch bệnh.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, công tác phòng chống dịch còn tồn tại một số hạn chế bất cập.
Chính phủ cũng thừa nhận có tâm lý lo ngại, sợ sai từ các vụ việc tiêu cực phát sinh trong thời gian qua liên quan đến trục lợi trong mua sắm trang thiết bị y tế.
Gây nên tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế, gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Theo nghị quyết 30 của Quốc hội, các biện pháp cấp bách phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 được thực hiện đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Tuy nhiên, Chính phủ đề nghị Quốc hội cho phép tiếp tục thực hiện một số biện pháp cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Nhằm tiếp tục duy trì vững chắc thành quả phòng chống dịch và dự phòng nguy cơ dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Hoạt động xuất bản phải kịp thời thích ứng.
Kinh tế xuất bản phải trở thành ngành.
Kinh tế công nghệ hiện đại.
Đó là phát biểu của đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống ngành xuất bản, in và phát hành sách Việt Nam.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng đánh giá cao những đóng góp quan trọng to lớn của các thế hệ người làm xuất bản tiêu biểu.
Khẳng định ngành xuất bản, in và phát hành sách đã phát huy tốt vai trò, sứ mệnh của mình trong việc lưu trữ, tích lũy và truyền bá tri thức, góp phần giữ gìn và phát huy giá trị văn hóa, bồi đắp tâm hồn, xây dựng nhân cách, trí tuệ con người Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Nhấn mạnh một số yêu cầu đặt ra trong bối cảnh hiện nay, đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị ngành xuất bản trong thời gian tới cần phải kịp thời thích ứng, chuyển đổi, lựa chọn cách thức, mô hình hoạt động phù hợp với cơ chế kinh tế thị trường.
Kinh tế xuất bản phải trở thành ngành kinh tế công nghệ hiện đại, một bộ phận của nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, phát triển vững chắc, toàn diện, hiệu quả.
Trước mắt phải tập trung nghiên cứu giải quyết thỏa đáng, hài hòa các mối quan hệ trong hoạt động xuất bản như giữa thực hiện nhiệm vụ chính trị với nhiệm vụ sản xuất, kinh doanh, giữa định hướng tư tưởng với đáp ứng nhu cầu của độc giả, giữa xuất bản và văn hóa đọc, giữa xuất bản truyền thống và xuất bản theo xu hướng hiện đại.
Cũng tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao biểu trưng và bằng khen cho các đồng chí có nhiều đóng góp cho ngành xuất bản, in và phát hành sách Việt Nam.